Cũng như vậy, tại Hà Nội mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Hà Nội cũng vừa triệt phá một cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn huyện Sóc Sơn.
Khi chủ quán đang tổ chức cho khách bay lắc và sử dụng ma túy bất chấp dịch bệnh và cũng như lệnh tạm dừng hoạt động của các quán karaoke theo chỉ thị của thành phố.
Phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
Tại cơ quan công an, chủ cơ sở karaoke Gold Family tại địa chỉ số 16 xã Phù Lỗ, huyện Sóc Sơn, Hà Nội là Nguyễn Công Khởi, sinh năm 1997 tại xã Đan Thượng, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ khai nhận.
Dù biết có lệnh cấm, tuy nhiên vì lợi nhuận nên vẫn phục vụ khách hàng đến quán bay lắc.
Quán cũng chỉ mở cửa để đón khách quen và khi có nhu cầu thì gọi điện báo trước sẽ có người chờ mở cửa cho khách vào giải trí.
Khách quen thì có số điện thoại.
Của em hoặc của ai quen ở quán thì gọi cho người đấy.
Em tắt hết điện ở ngoài, tắt hết điện biển, điện sân để tránh cơ quan công an phát hiện là xe của khách bọn em để vào trong lán.
Quá trình cơ quan công an kiểm tra, tại quán có 4 phòng hát đang mở nhạc âm thanh lớn, khách đang trong tình trạng bay lắc sử dụng chất ma túy.
Trong đó có 42 đối tượng gồm 20 nam và 20 nữ.
Tại đây, lực lượng chức năng cũng phát hiện và thu giữ 14 gói ni lông chứa tinh.
Thể màu trắng và một số dụng cụ các đối tượng dùng để sử dụng ma túy. Trong cái thời điểm này, mặc dù là Covid, dịch Covid cũng đang rất là phức tạp, nhưng mà cái việc mà cái đối tượng mua bán và sử dụng trái phép chất ma túy.

Nhưng mà vẫn có một số chỗ, một số nơi các đối tượng vẫn lén lút vào hoạt động.
Chúng tôi cũng đã cố gắng là điều tra cơ bản cũng như là tăng cường công tác kiểm tra để xử lý.
Và trong thời gian vừa rồi thì trên toàn thành phố cũng đã bắt giữ xử lý nhiều cái trường hợp và xử lý nghiêm các đối tượng về nhiều tội danh về ma túy.
Hiện các đối tượng đang bị tạm giữ để tiếp tục đấu tranh.
Đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.